Cơ sở giáo dục ngoài công lập vừa có kiến nghị khẩn gửi tới Thủ tướng, các bộ ban ngành về việc hỗ trợ qua khó khăn của dịch bệnh COVID-19, nếu không sẽ bị phá sản vì không cân đối được thu chi.
Trước tình trạng trên, đại diện các trường kiến nghị được nhanh chóng hoạt động trở lại để phục vụ học sinh, chương trình học tập đúng tiến độ, có doanh thu và bảo đảm đời sống cho giáo viên, cán bộ công nhân viên.
Thứ hai, tạo điều kiện miễn giảm, giãn, hoãn, chậm nộp các khoản thuế phí, lệ phí, trong đó có việc giảm thời gian nộp thuế thu nhập doanh nghiệp, tiền thuê đất và mặt bằng cơ sở giáo dục, bảo hiểm xã hội.
Bên cạnh đó, xem xét giảm lãi suất cơ bản, khoanh nợ, giãn nợ, giảm lãi suất cho vay, mở rộng hạn mức cho vay, cơ cấu lại các khoản vay đối với các cơ sở giáo dục ngoài công lập.